Nhân kỷ niệm 44 năm giải phóng Đồng Xoài và đón chào năm mới Kỷ Hợi 2019.
Tối qua ngày 26 tháng 12 tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc sắc Nhịp điệu thành phố trẻ.
Đồng Xoài trước ngày giải phóng còn gọi là Đôn Luân, án ngữ tại ngã tư quốc lộ 13 và 14.
Nối Tây Nguyên, Nam Trung Bộ với Đông Tây Nam Bộ, Campuchia và là cửa ngõ phía Đông Bắc Sài Gòn.
Có vị trí chiến lược quan trọng, Mỹ ngụy cho xây dựng chi khu quân sự Đồng Xoài.
Với các sân bay, bãi pháo, xe tăng, công sự ngầm cố thủ.
Nối liền với chi khu quân sự Phước Long, khu mắt thần Radar Bà Rá.
Tạo thành vành đai phòng thủ để bảo vệ Sài Gòn.
Sau 44 năm giải phóng, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Đồng Xoài.
Đã đạt được những thành tiệu quan trọng trong công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế.
Ghi nhận những thành tựu đó, ngày 1 tháng 12 năm 2018.
Thị xã Đồng Xoài đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội công nhận là thành phố trực thuộc tỉnh Bình Phước.